Đúng quy định của pháp luật. Vào lúc 19 h ngày 26 tháng 5, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã phát hiện một cơ sở hoạt động đốt tách chất thải.
Là các vi mạch IC điện tử đã qua sử dụng trái phép với công suất lớn trên địa bàn huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đáng chú ý, cơ sở này đã được xây dựng trái phép trên diện tích đất rừng sản xuất thuộc địa bàn quản lý tại địa phương.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này đang hoạt động đốt các bản mạch, vi mạch, IC điện tử đã qua sử dụng để.
Đồng với 17 công nhân đang làm việc.
Trong đó có 3 lao động người nước ngoài đang thực hiện giám sát kỹ thuật và đốt lò.
Đã xác định có hai xe ô tô tải biển kiểm soát 88C 63323 và 17C.
Trên thùng xe có chứa các bao tải dứa có chứa các chất thải như dây điện, bảng mạch điện tử, bảng mạch vi tính.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ khối lượng lớn nguyên liệu là các bản mạch, vi mạch, IC điện tử đã qua sử dụng, ước tính khoảng 50 tấn.
Ngoài ra, tổ công tác cũng thu giữ tại chỗ số thành phẩm là hỗn hợp kim loại gồm đồng, sắt, chì, khối lượng xỉ từ hoạt động đốt nguyên liệu.
Một máy xúc để xúc xỉ ở đáy lò đang tập kết tại bãi đất gần lò đốt.
ngoài ra tổ công tác cũng thu giữ tại chỗ số thành phẩm là hỗn hợp kim loại gồm đồng sắt trì khối lượng xì từ hoạt động đốt nguyên liệu
Tiếp tục kiểm tra tại hiện trường, cơ quan công an xác định hoạt động của cơ sở này đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật.
Chủ cơ sở được xác định là bà Nguyễn Thị Tặng, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú Nho Lâm, Ngọc Lâm, Mỹ Hào, Hưng Yên.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại một thành viên Phúc Lâm.
Chủ khu đất là của nông trường Vân Du, được ông Phạm Văn Ba, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú thôn Phố Cát, thị trấn Vân Du, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa thuê lại.
Đây chính là một trong những đơn vị thường xuyên chở nguồn rác thải đến để xử lý trái phép.
Để trốn tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng, thời gian các đối tượng thực hiện hành vi trái phép thường vào buổi tối đến sáng sớm ngày hôm sau.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng này là được vận chuyển trong những khung thời gian.
Thay đổi liên tục và khu vực đốt chất thải này là địa bàn rừng núi hiểm trở.
Xa khu dân cư, đối tượng thì chủ yếu hoạt động vào ban đêm và khu vực này thì gần như là không có sóng điện thoại.
Qua công tác trinh sát ban đầu và tiến hành kiểm tra phát hiện quả tang thì cơ sở này tiến hành đốt khoảng tầm 3 đến 40 tấn trong một đêm.
Và khung thời gian đốt thì khoảng từ tầm 18 đến 19 giờ cho đến 4, 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Sau khi đốt ra thì các chất thải này sẽ thu.
Thành phẩm là những cái hộp kim và các đối tượng này sẽ mang vận chuyển ngược lại về Hưng Yên và bán cho các đối tượng người Việt Nam và người Trung Quốc.
Hiện Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đang phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Trước mắt đã tạm giữ toàn bộ tang vật, phương tiện vi phạm liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Long, huyện Châu Thành về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn gia đình, vào ngày 17 tháng 5.
Đối tượng đến nhà vợ cũ ở cùng ấp để nói chuyện.
Trong lúc nói chuyện giữa Tiên và gia đình vợ.
Xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Tiên dùng dao đâm mẹ vợ là bà Trương Thị Tiến.
Gây thương tích.
Bà Tiến được gia đình đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Công an huyện Châu Thành tạm giữ Châu Huỳnh Tiên.
Để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Đến thời điểm này, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Vẫn giữ nguyên kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Năm 2021 vào các ngày 7 và ngày 8 tháng 7.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lên phương án tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Tùy vào tình hình của dịch bệnh.
Báo cáo với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại hội nghị trực tuyến về công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2021.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Năm nay, tp hcm có hơn 88.000 học sinh.
Tham gia thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Được bố trí tại 160 điểm thi.
Công tác đăng ký dự thi được triển khai thuận lợi.
Đảm bảo tiến độ.
Các cơ sở giáo dục có tổ chức ôn tập trực tiếp.
Cho học sinh cuối cấp.
Phải tách lớp, thực hiện quy định giãn cách.
Dưới 30 người một phòng học.
Giáo viên và học sinh phải đeo khẩu trang.
Hiện Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cũng lên phương án tổ chức kỳ thi trong mùa dịch. Là chúng tôi đặc biệt quan trọng là chú trọng là cái phương án thi trong mùa dịch. Chúng tôi cũng đã lên các cái phương án và thành phố cũng đầu tư cấp ngân sách để trang bị các cái phương tiện phòng chống dịch tại 160 điểm thi này, cũng cấp hơn 1 tỷ để trang bị nước.
Cũng như khẩu trang và đảm bảo mỗi phòng thi đều có nước rửa tay, rồi đo thân nhiệt, thực hiện đúng cái 5K. Ngoài ra, qua trao đổi của đồng chí cục trưởng hồi nãy.
Chúng tôi cũng trước đây cũng đã phân vân.
Điểm thi dự phòng cho F1.
Cũng đang dự tính.
Qua trao đổi thì.
Chúng tôi cũng sẽ nghiên cứu để thực hiện các.
Điểm thi dự phòng cho đối tượng F1.
Trong thời gian tới.
Tùy tình hình cụ thể của diễn biến dịch.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng chỉ đạo.
Đến các sở ban ngành và nhấn mạnh.
Tùy từng chức năng cùng phối hợp.
với Sở Giáo dục Đào tạo để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Thực hiện nghiêm các quy định.
biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các đơn vị liên quan tổ chức phân luồn.
Bố trí người đưa đón thí sinh.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc phòng chống dịch.
Không tập trung đông người xung quanh điểm thi.